Do ảnh hưởng của bão số 3, từ sáng ngày hôm nay trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã xuất hiện mưa.
Có nơi mưa rất to, mực nước sông Lô tại thành phố Tuyên Quang đạt mức hơn 17 mét.
Theo dự báo, đợt mưa này sẽ kéo dài đến hết ngày 4 tháng 8 với tổng lượng mưa cả đợt phổ biến.
Từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 300 mm, nguy cơ cao xảy ra lũ, lũ quét, sạt lở đất, ngập lụt.
Tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo các địa phương theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo thời tiết.
Để chủ động các biện pháp ứng phó, tổ chức kiểm tra hồ đập công trình thủy lợi trên địa bàn.
Bố trí lực lượng thường trực tại các công trình sung yếu, phát hiện xử lý ngay các sự cố.
Sẵn sàng triển khai phương án bảo đảm an toàn cho công trình, sẵn sàng lực lượng, phương tiện.
Để kịp thời xử lý các tình huống, bảo đảm giao thông thông suốt, kiểm soát người phương tiện qua lại.
Tại các khu vực có nguy cơ xảy ra lũ, khi có thiên tai gây thiệt hại, các địa phương cần chủ động.
Các biện pháp khắc phục hậu quả nhằm nhanh chóng hỗ trợ người dân ổn định cuộc sống và sản xuất sau thiên tai.